Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với cơ quan chức năng.
Tiến hành khắc phục hậu quả di rời ba hộ dân trên đường Ngô Thụy Sĩ.
Và hai hộ dân ở hẻm 27 đường Lê Hồng Phong đến nơi an toàn.
Những ngày qua trên địa bàn thành phố Đà Lạt xuất hiện mưa lớn.
Đến khoảng 20 giờ tối ngày 2 tháng 6, bờ ta lui cao khoảng 20 m, dài 10 m.
Tại số nhà 38 đường Ngô Thụy Sĩ bất ngờ sạt lở, gây hư hỏng một căn nhà phía dưới.
Uy hiếp những căn nhà liền kề.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu ba hộ dân di rời khẩn cấp.
Đồng thời huy động lực lượng tại chỗ khẩn trương khắc phục hậu quả.
Trước đó ngày 1 tháng 6, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy quét qua địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Làm 25 căn nhà bị tốc mái và hư hại nhiều cây trồng của người dân.